Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến của biến chủng Delta, việc tiêm đủ hai mũi vaccine không chỉ là biện pháp hữu hiệu.
Để bảo vệ bản thân mà còn được coi như một tấm thẻ để thông hành.
Với tâm lý đó, khi biết được thông tin nhận thêm vaccine, không ít người dân Bình Dương đã ồ ạt kéo đến các điểm tiêm chủng.
Gây mất trật tự, ảnh hưởng công tác phòng chống dịch.
Trước hiện trạng này, Sở Y tế Bình Dương vừa ra thông báo khẩn.
Theo đó, thông báo được gửi đến các đơn vị, địa phương với thông điệp, người dân cần bình tĩnh chờ đến lượt.
Tất cả sẽ được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng COVID-19 theo tiến độ kế hoạch đề ra.
Thông báo nêu, đến nay, Bình Dương đã nhận 3.809.766 liều vaccine các loại và đã tiến hành tiêm gần 3.100.000 liều.
Dự kiến, chậm nhất trong 2 ngày tới, Bình Dương sẽ nhận thêm 774.600 liều vaccine được phân bổ.
Theo quy định đã được ban hành, người dân chỉ cần tiêm mũi một sau 14 ngày có thể lưu thông.
Đủ điều kiện tham gia đi lại làm việc.
Do đó, người dân không nên nóng vội, hiểu sai việc phải tiêm hai mũi mới được lưu thông.
Để tụ tập đến các điểm tiêm chủng, gây ảnh hưởng công tác phòng chống dịch bệnh và gây mất an ninh trật tự.
Trước đó, trong những ngày qua, tại các điểm tiêm chủng phòng COVID-19 ở Bình Dương.
Người dân ồ ạt đến tiêm với số lượng quá đông.
Nhiều trường hợp chưa đủ thời gian và chưa có tên trong danh sách vẫn đến năn nỉ.
Được tiêm mũi hai.
Mặc dù lực lượng chức năng đã vận động giữ khoảng cách, nhưng người dân không chấp hành.
Khiến nhiều điểm tiêm vaccine phải tạm ngừng giữa chừng để đảm bảo phòng chống dịch bệnh.
Trước tình trạng này, đại diện Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương cho biết.
Trong tháng 10 này, Bình Dương sẽ tiêm đủ hai mũi cho người từ 18 tuổi trở lên.
Do đó, người dân không nên nóng vội, tụ tập.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống, dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.